Tỉnh Hậu Giang đã tái lập các chốt kiểm soát về phòng chống dịch Covid-19.
Lực lượng công an tỉnh phối hợp cùng với các cán bộ y tế, tình nguyện viên lập các chốt kiểm dịch.
Tại các cửa ngõ ra vào tỉnh, trực 24 trên 24 kiểm soát người, phương tiện ra vào nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh.
Cùng với lực lượng thực hiện nhiệm vụ thì người dân đã ý thức cao và chung tay cùng với lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong công tác đẩy lùi dịch bệnh.
Trong 28 chốt kiểm soát dịch bệnh lập tại các cửa ngõ ra vào tỉnh, có 10 chốt được mượn từ nhà dân.
Trong đó thành phố Vị Thanh có 4 chốt, Châu Thành A có 3 chốt, thành phố Ngã Bảy, thị xã Long Mỹ.
Và huyện Long Mỹ mỗi đơn vị một chốt.
Khi được địa phương đề nghị mượn nhà để lập chốt kiểm soát dịch Covid-19, bà Trương Thị Thu ở xã Vị Tân.
Không chút ngần ngại, đồng lòng sẻ chia cùng lực lượng chức năng trong cuộc chiến với dịch bệnh.
Tốt cho dân, cho xã hội, mình người dân mình cũng ủng hộ. Nấu cơm rồi kia thì tôi cũng nấu tiếp cho mà anh em làm nhiệm vụ vậy.
Cái nhà này, ngoài cái nhà thì anh em cần sẵn sàng gì tôi giúp hết.
Thì giúp để góp phần các anh làm nhiệm vụ trong công tác phòng dịch, chống dịch.
Dù nhà không phải ngay điểm lập chốt kiểm dịch, nhưng bà Tăng Tuyết Hà vẫn ngày đêm song hành.
Cùng anh em làm nhiệm vụ bằng một tấm lòng thơm thảo.
Tích cực lắm, tội nghiệp.
Muỗi cắn đồ tôi cũng lấy nhang un muỗi đồ cho đó.
Thức sáng đêm, có gì ủng hộ nấy vậy đó.
Như hết pin thì mình cũng cho pin đo nhiệt độ đó.
Nước nôi đồ hết thì mình cứ việc mang qua cho anh em uống.
Nước thì mình nấu sẵn cho anh em ăn mì.
Với vai trò nòng cốt tại các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Lực lượng công an chia làm các tổ phối hợp cùng lực lượng y tế quân sự.
Ngày đêm bám trụ làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng dẫn phân luồng, dừng phương tiện kiểm tra thân nhiệt tất cả người dân vào địa bàn tỉnh.
Mình vận động người dân là tuyên truyền người dân là không có công việc quan trọng cần thiết.
Thì nên ở nhà, hạn chế ra đường để phòng chống dịch.
Với tinh thần trách nhiệm của trong việc, mình cũng cố gắng quyết tâm hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Nếu có những trường hợp không chấp hành thì ở đây lực lượng sẽ báo cáo lãnh đạo.
Xin ý kiến và đề xuất các biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Trong thời gian thực hiện nhiệm vụ thì đa số người dân đều chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Lực lượng đa số được chấp hành.
Quan trọng có cho sức khỏe của mình thôi, mình chấp hành tốt.
Dừng xe mình khai báo y tế gì đó, đo thân nhiệt, rất ủng hộ.
Đi ra ngoài có nhiều chốt kiểm dịch cho mình rất là an tâm.
Về nhà tôi vẫn truyền thông cho bạn bè, người thân và gia đình.
Cũng nên chấp hành tốt để bảo vệ cho sức khỏe cho mình, cho người thân và cộng đồng.
Để ngăn chặn dịch bệnh trong.
Đồng, lực lượng công an lập các điểm kiểm tra y tế tại các chợ trung tâm.
Tiến hành đo thân nhiệt và hướng dẫn người dân rửa tay, đeo khẩu trang trước khi vào chợ.
Bên cạnh đó phối hợp tăng cường kiểm tra.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ quyết định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Để tập trung đông người, không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đưa tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Trốn khỏi nơi cách ly hay không tuân thủ quy định về cách ly.